Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Liên quan đến kỳ án vụ buôn lậu gỗ chắc ở Quảng Trị.
Vào ngày 7 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Trị mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hành chính.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Ngọc Hưng, trụ sở tại thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Khởi kiện quyết định hành chính của Tổng cục trưởng Tổng cục Hải quan.
Theo đó, công ty Ngọc Hưng đề nghị Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Trị tuyên hủy bỏ quyết định tịch thu tang vật vi phạm hành chính.
Ngày năm tháng 11 năm 2019 của Tổng cục trưởng Tổng cục Hải quan.
Đồng thời yêu cầu Tổng cục Hải quan trả lại cho công ty số tiền hơn 59,6 tỷ đồng và bồi thường thiệt hại hơn 20 tỷ đồng.
Đại diện công ty Ngọc Hưng cho rằng Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng đã tuyên không có hành vi buôn lậu.
Do đó số tiền hơn 59,6 tỷ đồng là tài sản hợp pháp của công ty.
Tuy nhiên, Tổng cục Hải quan chứng minh số tiền này là trị giá tang vật vi phạm hành chính thuộc loại cấm lưu hành.
Rồi quyết định tịch thu là trái pháp luật.
Đại diện Tổng cục Hải quan cho rằng công ty Ngọc Hưng đã có hành vi mua bán, vận chuyển hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu không có chứng từ hợp pháp trong địa bàn hoạt động của hải quan.
Sau khi nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã tuyên bác đơn khởi kiện hành chính của công ty Ngọc Hưng.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong 15 ngày tổng kiểm soát kinh doanh vận tải hành khách và vận tải hàng hóa bằng container.
Từ ngày 15 đến ngày 29 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện, xử lý trên 22.000 trường hợp vi phạm.
Trong đó trên 16.500 trường hợp vi phạm là xe khách, gần 5.500 trường hợp là xe container.
Các lỗi vi phạm phổ biến gồm vi phạm nồng độ cồn, vi phạm tốc độ, chở quá số người quy định, vi phạm tải trọng.
Và một số trường hợp dương tính với chất ma túy. Đáng chú ý có 46 lái xe vi phạm nồng độ cồn, 13 người dương tính với ma túy.
Vi phạm tốc độ là 1.204 trường hợp, trở quá số người quy định là 3.209 trường hợp, vi phạm tải trọng 273 trường hợp.
Lý giải việc tổ chức tổng kiểm soát ô tô kinh doanh vận tải, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông cho hay.
Trong thời gian gần đây, theo thống kê, tai nạn giao thông do ô tô kinh doanh vận tải chiếm từ 30 đến 40% tổng số vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Số lượng lớn bánh trung thu không rõ nguồn gốc vừa bị đội chống buôn lậu phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế môi trường.
Và buôn lậu công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với đội quản lý thị trường số 5, Cục Quản lý thị trường tỉnh Hưng Yên phát hiện và xử lý.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát.
chín c 23579 khi đang dừng đỗ tại khu vực cây xăng Q8, khu công nghiệp Thăng Long 2, xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Tổ công tác đã phát hiện trên xe vận chuyển 300 hộp bánh trung thu tương đương với 21 chiếc.
Trên nhãn và bao bì hàng hóa có ghi chữ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe là anh Trần Đăng Tài, trú tại thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Chưa xuất trình được đầy đủ hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của toàn bộ số hàng hóa.
Tổ công tác đã yêu cầu anh Tài đưa phương tiện cùng với toàn bộ hàng hóa về trụ sở của đội quản lý thị trường số 5.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hưng Yên để tiếp tục làm việc, kiểm tra, xác minh nguồn gốc của hàng hóa.
Đội cảnh sát giao thông số 2 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa bắt giữ xe tải chở hơn 400 bình ắc quy nghi vấn chất thải nguy hại chưa qua xử lý.
Đó là xe ô tô tải mang biển số 60C.
Đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 20 theo hướng xã Gia Tân 2 đến ngã ba Dầu Dây.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở 412 bình ắc quy đã qua sử dụng.
Nghi vấn chở rác thải nguy hại chưa qua xử lý.
Sau khi lập biên bản vụ việc ban đầu, đội cảnh sát giao thông số 2 đã bàn giao phương tiện và tang vật cho công an huyện Thống Nhất.
Để tiếp tục điều tra xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, không cần đến bệnh viện để khám sức khỏe, thậm.
Chí là không cần nằm viện vẫn có thể có được giấy tờ nhập viện và ra viện.
Thực trạng này đã và đang diễn ra ngày một nhiều trên mạng xã hội.
Phải chăng xuất phát từ việc ngại đến viện, ngại xếp hàng và chờ đợi?
Lợi dụng vấn đề này, một số cơ sở cá nhân đã tung ra thị trường.
Những màn quảng cáo giao bán công khai giấy chứng nhận sức khỏe, giấy tờ nằm viện trên các trang web và trên các trang mạng xã hội.
Để đánh vào tâm lý muốn nhanh, muốn gọn của khách hàng.
Trong vai trò.
Người có nhu cầu mua giấy khám sức khỏe.
Phóng viên của chúng tôi đã điện thoại cho một fanpage giao bán công khai trên mạng xã hội.
Giấy khám sức khỏe, giấy ra viện.
Và câu trả lời mà chúng tôi nhận được cũng hết sức rõ ràng.
Bạn ơi, cho mình hỏi là bên mình bán cái giấy ra viện đúng không nhỉ?
Đúng rồi, đúng rồi.
Bạn ơi, mình đang muốn mua một cái giấy ra viện ấy thì có ship đến tận nhà không?
Anh ở khu vực nào? Mình ở.
Bên chỗ mình ở mình bên quận Cầu Giấy, bên phường Mai Dịch.
Có, trả lời xong rồi.
Bạn cho mình hỏi thì cái giấy ra viện của bên mình là bên bệnh viện nào nhỉ?
Em có Việt Bạch Mai này, Giao thông vận tải và Việt Air ạ.
Thế à? Cho mình hỏi thì là cái giấy ra viện này thì là có dấu đỏ các thứ chữ ký không nhỉ? Vì.
À thế à? Ừ.
Nhưng mà là giá thì như nào nhỉ? 150.000. 150.
một trăm năm mươi là ship tận nhà đúng không
Ship 25.000 ạ.
Theo quy định, muốn xin giấy chứng nhận sức khỏe phải đến các cơ sở y tế.
Của các bệnh viện.
Có đủ chức năng và đủ trang thiết bị cần thiết.
Để thăm khám sức khỏe trước khi được cấp giấy.
Tuy nhiên giờ đây, chỉ cần lên mạng xã hội.
và mất sau 1-2 tiếng.
Sẽ có ngay giấy tờ.
mà khách hàng yêu cầu với đủ các thể loại.
Giá cả cũng phải chăng.
Chỉ từ 50.000 đồng đến 300.000 đồng.
tôi đã từng mua giấy khám sức khỏe trên mạng rồi
Bởi vì nhiều khi cũng ngại ra bệnh viện.
Nó đông đúc.
Mất thời gian.
Tôi thấy trên mạng các page giao bán rất nhiều.
Các giấy khám sức khỏe, giấy ra viện.
Nó cũng chỉ từ 50.000 đến 100.000 thôi.
Mà lại giao ship tận nhà.
Nên là có đầy đủ các loại giấy tờ.
Nên là tôi cũng mua trên đấy.
Trước những ma trận giấy khám sức khỏe.
Giấy ra viện được bán tràn lan.
Chúng tôi cũng liên hệ với một bệnh viện.
Để được hỏi thực hư về tính chân thực.
Của những giấy tờ giao bán trên mạng.
Dưới danh nghĩa các bệnh viện.
Được biết, tất cả những giấy tờ đó.
Đều là con dấu giả, chữ ký giả.
của các bệnh viện.
Nhìn chữ ký như này thì biết là sơn sơn như này. Fake. Cái dấu của anh thì nó không phải giống như này.
Chữ ký sếp anh thì để nhìn như thế này thì Lê Ngọc hôm nay đã khác biệt rồi nhá. Thế thì tất cả những nội dung đấy thì rất nhiều công.
Cũng rất có thể công an huyện nọ quận kia người ta đến người ta.
Bắp.
nó không hẳn với nhân dân

Cái bản gốc ấy.
tất cả những đồn đấy
rất nhiều công an
Huyện.
người ta phải bắt người ta được bài nón
xong rồi ta lại

Nhưng vẫn.
để đối chiếu
không xuất hiện
Ví dụ là cái.

Nào thì kể cả chứng từ.
Thanh toán.

Giấy phẫu thuật.
Có thể thấy.
Tình trạng mua bán giấy khám sức khỏe.
Giấy tờ nằm viện ngày càng phổ biến.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng.
Cần chủ động, kịp thời ngăn chặn hành vi làm giả.
Giấy tờ, con dấu của cơ quan nhà nước.
Nhằm trục lợi trái phép, bảo vệ uy tín.
Của ngành y tế.
Cũng như các bệnh viện bị làm giả giấy khám sức khỏe.
Đồng thời các bệnh viện.
Cũng cần phải cải thiện dịch vụ.
Theo hướng tiện ích và tiết kiệm thời gian hơn.
Tạo thuận lợi để người dân không e ngại.
Mỗi lần đến bệnh viện khám sức khỏe.
Thưa quý vị.
Hiện nay nhu cầu sử dụng mã QR đang tăng lên nhanh chóng.
Theo vụ thanh toán ngân hàng nhà nước.
Mã QR có tốc độ tăng trưởng mạnh mẽ.
Cả về số lượng và giá trị.
Do sự tiện lợi của hình thức thanh toán này.
Tình trạng lừa đảo bằng mã QR.
Đang ghi nhận tăng mạnh trên thế giới.
Và tại Việt Nam.
So với đường link độc hại truyền thống.
Thì mã QR có lợi thế.
Là có thể chèn trực tiếp vào email.
Tin nhắn mà không bị các bộ lọc chặn lại.
Từ đó thì dễ dàng tiếp cận người dùng.
Do đó thì người dân cần thận trọng.
Khi mà quét mã QR code.
Đặc biệt là cảnh giác với các mã QR.
Được dán hoặc chia sẻ.
Ở những nơi công cộng.
Hoặc gửi qua mạng xã hội và email.
Vào sáng ngày 8 tháng 9.
Tại khu công nghiệp V ship Nghệ An.
Huyện Hưng Nguyên.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An.
Đã tổ chức diễn tập phương án chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ cấp tỉnh.
Diễn tập phương án chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tỉnh Nghệ An.
Có sự tham gia của hơn 500 người.
Với 37 xe các loại.
Và các phương tiện công cụ khác.
Phần thực binh diễn tập.
sử dụng phương án chữa cháy
Tình huống giả định vụ cháy xảy ra.
Tại khu vực nhà xưởng sản xuất.
Các sản phẩm liên quan đến ngành may mặc.
Tại công ty cổ phần BIC.
Thuộc khu công nghiệp v ship Nghệ An.
Thời gian giả định xảy ra cháy vào hồi 23 h.
Nguyên nhân cháy do tốp thợ của khu nhà xưởng.
Không thực hiện đúng quy định an toàn.
Phòng cháy chữa cháy.
Trong quá trình sử dụng thiết bị hàn cắt.
Tại thời điểm cháy.
Hệ thống báo cháy chữa cháy tự động.
Đang gặp lỗi kỹ thuật.
Cùng với việc tại xưởng luôn tồn tại.
Một lượng lớn chất cháy.
Chủ yếu là vải, thùng cát tông, máy móc thiết bị.
Kết hợp với mùa nắng nóng.
Gió Tây Nam hoạt động mạnh.
Đám cháy phát triển dữ dội.
Khói đen mù mịt, bức xạ nhiệt rất lớn.
Nguy cơ cháy lan sang các khu vực xung quanh.
Việc phát hiện cháy nổ.
Lực lượng bảo vệ đã báo động toàn khu vực công ty.
Đồng thời báo cho lực lượng đội phòng cháy chữa cháy.
Chuyên ngành V-Ship.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Và triển khai phương án ứng cứu sự cố cháy nổ.
Sau khi có mặt tại hiện trường đám cháy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Khẩn trương đề nghị các lực lượng có liên quan.
Cùng phối hợp, hiệp đồng, triển khai đồng bộ phương án.
Công tác cứu nạn cứu hộ.
Và khống chế dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Các nhịp sóng hồi phục đã xuất hiện trên thị trường bất động sản.
Từ các giao dịch mua nhà đất.
Đáp ứng được nhu cầu ở thực.
Hay là những người đã tìm mua từ lâu.
Giờ cũng muốn xuống tiền.
Theo thống kê từ một số sản giao dịch bất động sản.
chín mươi người mua bất động sản
Thời gian qua, dựa vào tiềm lực tài chính.
Sẵn có và các giao dịch này.
Chủ yếu để đáp ứng nhu cầu ở thực.
Trong khi đó thì hoạt động đầu tư và đầu cơ.
Vẫn khá im ắng do tâm lý giằng co.
Về mức giá kỳ vọng của bên mua và bên bán.
Việc giới đầu cơ chưa tham gia.
Khiến cho thị trường.
Chưa thể xôi đụng ngay.
Tuy nhiên thì các giao dịch mua bán bất động sản.
Ở thực chính là yếu tố giữ nhịp giao dịch.
Bền vững cho thị trường trước các biến động.
Thời gian qua, lịch sử đã cho thấy.
Trong các chu kỳ biến động trước của thị trường.
Nhà ở thực cũng chính là yếu tố.
Giúp thị trường dần lấy lại được đà phục hồi.
Những ngày qua, giá gạo trong nước tiếp tục tăng.
Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
Đến ngày 31 tháng 8.
Giá gạo 5% tấm của Việt Nam.
Đạt mức 638 usd một tấn.
Đó là một chỉ số giá tương đối cao.
Mới đây thì Bộ Công Thương đã ban hành.
Chỉ thị số 07.
Về tăng cường công tác thông tin thị trường.
Xúc tiến thương mại.
Phát triển thị trường xuất khẩu gạo.
Và bình ổn thị trường trong nước.
Trong giai đoạn hiện nay.
Là mặt hàng thiết yếu của quốc gia.
Những ngày này đi mua gạo.
Dù là chủng loại nào.
Bà Hiền đều nhận thấy giá cả đang tăng rất cao.
Thị trường giá gạo bây giờ.
Nó rất là cao.
Nên là mọi cái là chúng tôi.
Cũng phải thắt chặt về chi tiêu.
Nên là cũng hơi.
Vất vả về cái vấn đề kinh tế.
Qua khảo sát thị trường.
Nhiều tiểu thương cho biết.
Thời điểm này, giá gạo các loại đều tăng.
Từ phân khúc bình dân cho đến cao cấp.
Giá gạo tăng từ 2.000 đồng.
Đến 3 đồng một kg.
Tuy nhiên đây là mặt hàng tiêu dùng thiết yếu.
Nên vẫn được tiêu thụ với giá bán ổn định.
Tại kênh bán hàng bình ổn thị trường.
Đáp ứng tốt nguồn cung cho người tiêu dùng.
Tại thời điểm này.
Giá gạo rất là leo thang.
Mà em mong muốn là giá gạo được bình ổn với cả.
Để được người dân được tiếp xúc nhiều hơn.
Những cái gạo chính hãng.
Như là ST25 hàng xuất đi Mỹ đấy.
Điều chỉnh lại giá gạo.
Chúng tôi cũng sẽ có những cái hỗ trợ.
Liên quan đến những cái nguồn.
Kinh phí của sàn cóp, những nguồn kinh phí của nhà cung cấp.
Mà chúng tôi sẽ có cùng.
Những chia sẻ kinh phí với nhau.
Để cộng lại tựu chung lại thì.
Giá gạo dù có điều chỉnh.
Thì nó cũng sẽ đảm bảo.
Ở một mức độ bình ổn nhất có thể.
Trước thực trạng.
Giá gạo tăng cao như hiện nay.
Bộ Công Thương đã theo dõi sát tình hình thị trường.
Chủ động chỉ đạo Sở Công Thương địa phương.
Có phương án chuẩn bị nguồn cung.
Bảo đảm chất lượng và cân đối cung cầu.
Mặt hàng gạo tại thị trường trong nước.
Đáp ứng đầy đủ, kịp thời nhu cầu của người dân.
Luôn luôn là có đầy đủ.
Lượng hàng dự trữ để cung ứng.
Và như vậy là khi nếu có tăng giá.
Thì cái mức độ tăng giá hiện nay.
Đối với gạo trong nội địa.
Để mà sử dụng thì mức tăng cũng không có nhiều.
Bên cạnh đó.
Các doanh nghiệp cần có phương án về nguồn hàng.
Để đảm bảo cung ứng cho thị trường.
Từ nay đến cuối năm.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp đầu cơ.
Trục lợi bất chính, đẩy giá gạo lên cao bất hợp lý.
Gây bất ổn thị trường trong nước.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị theo dõi.
Những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
trong bản tin kinh tế phương nam
Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến đến quý 4 năm
Các địa phương sẽ tổ chức lễ công bố nghị quyết.
Về sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện xã.
giao đoạn năm hai nghìn hai mươi ba
Và đến ngày 15 tháng 8 năm 2025.
Sẽ sơ kết việc sắp xếp đơn vị hành chính này.
Trình ban thường vụ thành ủy.
Quyết định thành lập ban chỉ đạo.
Và tổ giúp việc sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã.
Bên cạnh đó, cấp huyện cấp xã.
Cũng thành lập ban chỉ đạo và tổ giúp việc của địa phương.
Do bí thư cấp huyện cấp xã là trưởng ban chỉ đạo.
Trong giai đoạn triển khai.
Thành phố Hồ Chí Minh có phương án tổng thể.
Định hướng sắp xếp.
Và sẽ tổ chức lại hội nghị tập huấn chuyên môn nghiệp vụ.
Cho việc này trước ngày 8 tháng 9.
Ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Căn cứ tiêu chuẩn phân loại đơn vị hành chính.
Và tình hình thực tế của địa phương.
Xây dựng phương án sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã.
Trình ban thường vụ quận huyện, thành ủy.
Thành phố Thủ Đức xem xét.
Thống nhất trước khi gửi Sở Nội vụ.
Việc này hoàn thành trước ngày 30 tháng 9.
Những ngày qua, nhiều người dân bất ngờ.
Khi nhận được hóa đơn tiền điện tháng 8.
Tăng gấp đôi, gấp ba lần so với các tháng trước đó.
Và trước nhiều thắc mắc của khách hàng.
Đại diện Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đưa ra nguyên nhân dẫn đến hóa đơn tiền điện tháng 8 tăng cao.
Trước đây, lịch ghi chỉ số tính tiền điện.
Được các công ty điện lực phân công theo ngày.
Từ ngày 3 đến ngày 20 hàng tháng.
Để đảm bảo đủ nhân lực.
Tuy nhiên, hiện tại việc ghi điện tự động từ xa hoàn toàn.
Do đó, Điện lực thành phố sẽ ghi số công tơ vào cuối tháng.
Trong tháng 8 vừa qua, các công ty điện lực.
Đã chuyển ngày ghi điện về cuối tháng.
Nên số ngày sử dụng điện của khách hàng.
Trong kỳ thanh toán tháng này tăng thêm 11 đến 28 ngày.
So với kỳ ghi điện cũ.
Dẫn đến việc tiền điện tăng lên.
Trước tình trạng trên, Phó Tổng Giám đốc.
Công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã gửi lời xin lỗi đến khách hàng về sự bất tiện này.
Đồng thời xin nhận các thiếu sót.
Và rút kinh nghiệm trong công tác triển khai.
Để ngày càng phục vụ khách hàng được tốt hơn.
Hôm nay ngày 8 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư Việt Nam.
Cùng cơ quan thương mại và đầu tư chính phủ Úc.
Tổ chức diễn đàn đầu tư năm hai nghìn.
Hoạt động nằm trong khuôn khổ lễ kỷ niệm 50 năm.
Thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước.
Quy mô thương mại song phương Việt Nam Úc đạt 16 tỷ usd.
vào năm hai nghìn hai mươi hai
Đưa Việt Nam trở thành đối tác thương mại lớn thứ 10 của Úc.
Về hợp tác đầu tư.
Các nhà đầu tư Úc hiện nay có 593 dự án vào Việt Nam.
Với tổng vốn đăng ký xấp xỉ 2 tỷ usd.
Gần đây nhất, các doanh nghiệp Úc đang tìm kiếm đối tác kinh doanh Việt Nam.
Trong lĩnh vực tài nguyên và năng lượng.
Với trọng tâm là năng lượng tái tạo.
Do đó, diễn đàn đầu tư năm 2023 giữa hai nước lần này.
Chia sẻ các thông tin về môi trường, hành lang chính sách.
Và cơ hội đầu tư vào các lĩnh vực tài nguyên và năng lượng.
Sản xuất tiên tiến, nông nghiệp, cơ sở hạ tầng, hậu cần.
Dịch vụ, công nghệ và du lịch.
Giúp Việt Nam nâng cao thế mạnh của mình.
Cũng như khả năng tiếp cận chuỗi giá trị toàn cầu.
Sáng ngày 8 tháng 9, giá vàng trong nước bất ngờ tăng mạnh.
Với mức là 250.000 đồng một lượng.
Đà tăng này đã khiến cho giá vàng trong nước tiến dần về mốc 69 triệu đồng một lượng.
Cụ thể, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng miếng SJC.
Từ 68,05 đến 68,65 triệu đồng một lượng.
Tăng 250.000 đồng một lượng cả hai chiều mua vào bán ra.
Giá vàng nhẫn tròn hơn 56,05.
Đến 57,05 triệu đồng một lượng.
Tập đoàn Doji niêm yết giá vàng miếng trong nước.
Đến 68,65 triệu đồng một lượng.
Tăng 200.000 đồng một lượng.
Cùng thời điểm, giá vàng thế giới ở mức 1.920 đô la Mỹ một ounce.
Tăng 4 đô la Mỹ một ounce.
Quy đổi theo tỷ giá hiện hành tại Vietcombank.
Vàng thế giới có giá hơn 53,9 triệu đồng một lượng.
Chưa tính thuế, phí.
Giá vàng hôm nay bật tăng khi lãi suất trái phiếu kho bạc Mỹ giảm.
dù dữ liệu không có tài liệu
Liên quan đến việc làm của Mỹ đã ngăn cản đồng đô la Mỹ giảm giá.
Được mùa mất giá, giải cứu nông sản là những câu chuyện quá đổi quen thuộc.
Đối với nhiều nông sản của Việt Nam.
Qua đó là cho thấy việc đầu tư vào chế biến.
Là một trong những giải pháp hiệu quả để giải quyết về đầu ra cho nông sản.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Kim ngạch xuất khẩu 6 tháng đầu năm 2024.
Đạt 2,75 tỷ usd.
Tăng 64,2% so với cùng kỳ.
Và gần bằng kim ngạch xuất khẩu cả năm ngoái.
Rau quả chế biến cũng đang có triển vọng tích cực.
Khi góp 30% trong tỷ trọng xuất khẩu của ngành hàng.
Với việc sử dụng nguồn nguyên liệu tại chỗ.
Để chế biến các sản phẩm từ trái cây.
Như thanh long, sầu riêng, táo, ổi.
Đã giúp giá trị sản phẩm tăng lên từ 5 đến 10 lần.
Đặc biệt là các mặt hàng này không chỉ có mặt ở thị trường trong nước.
Mà còn vươn ra các nước trên thế giới.
Thứ nhất là.
Muốn.
Cái đối tác trong nước.
Người ta hiểu mình nhiều hơn.
Là công ty đã có cái năng lực như thế nào.
Sản xuất như thế nào.
Là cái cam kết.
Làm thực như thế nào.
Cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là muốn quảng bá cho bạn bè quốc tế biết.
Là chúng tôi có thể sản xuất được.
Những cái sản phẩm nông nghiệp của chúng tôi.
Để mà có thể ủng hộ được cái sản phẩm của Việt Nam.
Và hiểu được là công nghệ của Việt Nam.
Có thể sản xuất được.
Ra những cái sản phẩm như vậy.
Trái cây sau khi thu mua.
Từ người dân.
Sẽ được sơ chế thành các dạng thành phẩm.
Như mứt, nguyên liệu pha chế đồ uống.
Nước ép, bánh ngọt, nước uống đóng chai.
Có thể thấy.
Ngoài việc đáp ứng thị hiếu của người tiêu dùng.
Nhất là thị trường xuất khẩu.
Các sản phẩm chế biến sâu.
Còn giúp tăng thời gian bảo quản.
Giúp thoát được tình trạng dư cung.
Nhiều nhà doanh nghiệp.
Tìm ra cái giải pháp là chế biến.
Trong đó có công ty của chúng tôi.
Tức nghĩa là chế biến làm sao mà bảo quản được.
Vì trái cây nó chỉ có một cái thời gian rất là ngắn.
Thì mình sẽ nghĩ bằng cách nào?
Mà dùng cái nguyên liệu đó.
Để bảo quản được nó lâu.
Và mang đến người tiêu dùng.
Một cách hiệu quả nhất.
Tập trung chế biến chuyên sâu.
Không chỉ giúp cho sản phẩm tiện lợi.
Trong quá trình sử dụng và tiêu dùng.
Mà quan trọng nhất.
Các sản phẩm không bị tác động bởi thị trường.
Được mùa mất giá, được giá mất mùa.
Mà còn nâng cao giá trị sản phẩm.
Cạnh tranh các sản phẩm cùng loại.
Ở thị trường quốc tế.
Ngày 8 tháng 9.
Sở Công Thương tp Hcm.
Phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức sự kiện khuyến mãi hàng hiệu.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại.
Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Sự kiện khuyến mãi hàng hiệu.
Hội tụ hơn 120 thương hiệu lớn và nổi bật.
Với đa dạng các ngành hàng.
Như thời trang, túi xách, vali, giày dép, mỹ phẩm.
Cùng với rất nhiều chương trình khuyến mại.
lên đến chín mươi
90%.
Sẽ thu hút đông.
Đảo sự quan tâm của người tiêu dùng.
Trên địa bàn thành phố và các địa phương lân cận.
Cũng có nhiều chủng loại sản phẩm đa dạng.
Để khách có thể trải nghiệm.
Về mức giá thì theo chị.
Thì thấy cũng rất là tốt.
Để khách có thể.
Trải nghiệm những cái thương hiệu.
Nổi tiếng như Armani Exchange.
Bình thường cái giá nó rất là cao.
Triệu nhưng mà thực tế là.
Bây giờ mua với một cái giá rất là thấp.
Cỡ có mấy trăm ngàn thôi.
Năm 2023 là năm đầu tiên.
Tổ chức sự kiện khuyến mãi hàng hiệu.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với sự tập trung của hàng trăm thương hiệu nổi tiếng.
Với nhiều mức giá giảm sâu.
Hứa hẹn sẽ tạo được hiệu ứng mua sắm lan tỏa.
Thu hút khách du lịch.
Qua đó tạo dấu ấn trong lòng du khách.
Khi nhắc đến mua sắm hàng hiệu.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ là một điểm đến hấp dẫn.
Một lựa chọn tin tưởng.
Đây là lần đầu tổ chức.
Thì cái quy mô nó còn.
Và chúng tôi cũng đánh giá rằng là.
Chỉ là một cái hoạt động bước đầu.
Để đúc kết kinh nghiệm.
Tiến tới xây dựng và hình thành.
Một cái sự kiện.
Mang tính thường niên và nó có thương hiệu.
Để giúp cho người tiêu dùng.
Đặc biệt là đối với những cái.
Người tiêu dùng ở phân khúc cao.
Họ có nhu cầu mua sắm.
Những hàng hóa có thương hiệu.
Kể cả thu hút khách du lịch, khách quốc tế.
Đến mua sắm.
Có một cái điểm đến nó.
Uy tín và.
Các hoạt động mua sắm nó.
Cũng như là khuyến mại.
Nó đảm bảo được cái tính.
các hoạt động mua sắm
các hoạt động mua sắm
Nằm trong chuỗi các sự kiện.
Thuộc chương trình tháng khuyến mãi tập trung.
Diễn ra từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 9.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sự kiện dự kiến thu hút hàng chục ngàn lượt người tham quan mua sắm.
Với chuỗi các sự kiện ngày càng đa dạng và thiết thực.
Sự kiện khuyến mại hàng hiệu Flash Sale Holiday.
Nói riêng và các chương trình khuyến mại tập trung.
đã trở thành một trong những hoạt động
Xúc tiến thương mại trọng điểm của Thành phố Hồ Chí Minh.
Góp phần xây dựng thành phố trở thành.
Một trung tâm mua sắm hiện đại hấp dẫn.
Thu hút khách du lịch trong nước và quốc tế.
Sở Công Thương kỳ vọng.
Các hiệu quả từ các chương trình khuyến mãi tập trung.
Kết hợp chặt chẽ với các chương trình.
Kích cầu du lịch của sở du lịch.
Như Hội chợ quốc tế về du lịch ITE.
Qua đó, hiệu ứng lan tỏa.
Góp phần thu hút khách du lịch.
Người tiêu dùng trong và ngoài nước.
Đến tham quan, mua sắm.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.